Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5, nhiều địa phương tại tỉnh Quảng Trị có mưa to đến rất to, gây ngập úng cục bộ.
Nhiều địa phương của tỉnh Quảng Trị ghi nhận lượng mưa trên 100 mm, kéo dài liên tục từ sáng nay.
Trong đó các huyện Hướng Hóa, Đắk Rông và Cam Lộ đã xảy ra tình trạng ngập cục bộ một vài nơi.
Tại xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, nước lũ đổ về nhanh đã cuốn trôi một xe ô tô tải của người dân.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hiện chính quyền các xã nằm dọc sông Hiếu đang theo dõi sát mực nước sông và chuẩn bị phương án di rời người dân nếu tình hình mưa lũ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã chốt chặn ở những tuyến đường bị ngập lụt để cảnh báo hỗ trợ người dân tránh trú an toàn.